Nhằm giảm thiểu tai nạn sông nước tại các xã miền núi khó khăn.
Mới đây, Bộ đội Biên phòng tỉnh Quảng Bình đã hỗ trợ một chiếc đò ngang.
Cùng hàng trăm áo phao cứu sinh cho xã Thạch Hóa, huyện Tuyên Hóa, tỉnh Quảng Bình.
Đây là sự hỗ trợ kịp thời cho bà con trước mùa mưa bão đang đến.
Xã Thạch Hóa, huyện Tuyên Hóa, tỉnh Quảng Bình là xã miền núi khó khăn với tỷ lệ hộ nghèo 45.
Hàng năm cứ đến mùa mưa lũ, các con sông nằm ở thượng nguồn sông Danh dâng cao.
Khiến việc đến trường gặp nhiều khó khăn.
Điều này đã ảnh hưởng không nhỏ đến tâm lý và đời sống của người dân nơi đây.
Mới đây, Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh Quảng Bình đã vận động từ nhiều nguồn kinh phí khác nhau.
Để hỗ trợ kịp thời một con đò ngang và 126 bộ áo phao cứu sinh trị giá hàng chục triệu đồng cho địa phương.
Nhằm giảm thiểu tai nạn sông nước trước mùa mưa lũ đến. Mong muốn rằng là với cái sự đóng góp, giúp đỡ, tạo điều kiện.
Bộ đội biên phòng đã góp phần để mà tạo điều kiện cho các em đến trường thuận lợi hơn trong cái mùa mưa lụt và là giảm thiểu những cái thiệt hại có thể xảy ra.
Thì với các em học sinh, đặc biệt là học sinh cấp tiểu học, trung học cơ sở.
Theo số liệu thống kê, trung bình mỗi năm cả nước có khoảng 6.400 người bị đuối nước.
Trong đó có hơn 50% là trẻ em và trẻ vị thành niên.
Do đó, việc Bộ đội Biên phòng tỉnh Quảng Bình đã kịp thời quan tâm, hỗ trợ đò và áo phao.
Để các em yên tâm đến trường, bảo đảm an toàn trong mùa mưa lũ đến là điều hết sức cần thiết và ý nghĩa.
Và hy vọng là với món quà này thì cũng góp phần để các em có nghị lực hơn trong việc là đến lớp đến trường.
Và đặc biệt là giảm thiểu cái nguy cơ đuối nước trong thời gian về mùa mưa lũ.
Và cũng hy vọng là với cái món quà này thì các em sẽ nỗ lực hơn nữa trong học tập.
Và đồng thời góp phần việc là các em đến lớp đến trường được an toàn và tốt hơn trong cái năm học 26 27. Đây là một cái sự hỗ trợ rất là tích cực và cũng rất là quý báu, thể hiện cái tình cảm giữa cái tình quân dân giữa bộ đội biên phòng và với bà con nhân dân. Thì trong.
Ý nghĩa thiết thực này đã tạo được ấn tượng và tình cảm tốt đẹp, gắn bó giữa quân và dân.
Thời gian tới, Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh Quảng Bình sẽ tiếp tục kêu gọi các nhà hảo tâm.
Và toàn thể cán bộ chiến sĩ trong cơ quan, đơn vị vào cuộc để giúp đỡ xã Thạch Hóa vượt qua khó khăn, ổn định cuộc sống.